Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, tràn dịch màng phổi là bệnh lý phức tạp và ngày càng phổ biến trong cộng đồng.
Bất kể người lớn hay trẻ nhỏ cũng có thể xảy ra tình trạng khoang phổi có nhiều dịch tiết bất thường, gây ra phản ứng ban đầu như ho, khó thở.
Bệnh diễn tiến nhanh, ảnh hưởng đến sức khỏe của người bệnh, có thể gây suy hô hấp, thậm chí là gây tử vong.
Đâu là những phương pháp để chẩn đoán và điều trị hiệu quả tràn dịch màng phổi?
Nội dung sẽ có trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay với những tư vấn từ chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Thưa bác sĩ, tràn dịch màng phổi là gì và biểu hiện của bệnh lý này thì sẽ thông qua những cái dấu hiệu nhận biết như thế nào ạ? Trước khi mà nói tràn dịch màng phổi là gì thì chúng ta phải nói một chút về cái khoang màng phổi.
Thì cái màng phổi thì nó là một cái màng mỏng gồm hai màng, đó là màng phổi lá tạng là bọc bên ngoài của phổi và màng phổi lá thành tức là lót phía trong của lồng ngực. Và giữa hai cái màng này thì có một cái khoang ảo, người ta gọi là khoang màng phổi.
Bình thường thì trong khoang màng phổi nó chỉ có một lượng dịch rất là nhỏ, khoảng từ 10 đến 20 ml để giúp cho cái màng phổi nó trơn tru khi mà nó trượt lên nhau, giúp cho cái phổi nó được giãn nở tốt theo mỗi nhịp thở.
Thế thì tràn dịch màng phổi tức là một cái tình trạng tích tụ dịch bất thường ở trong khoang màng phổi nhiều hơn cái lượng dịch bình thường mà vốn có của nó.
Về triệu chứng của tràn dịch màng phổi thì nó sẽ rất là thay đổi tùy thuộc vào cái nguyên nhân gây ra tràn dịch màng phổi cũng như là cái mức độ của tràn dịch màng phổi.
Một số các cái triệu chứng phổ biến của tràn dịch màng phổi có thể gặp như là bệnh nhân có thể có triệu chứng tức ngực, thường là đau khi mà bệnh nhân hít sâu, khi ho, khi thay đổi tư thế.
Bệnh nhân có thể có khó thở, khó thở có thể là khó thở khi nghỉ ngơi hoặc là khi gắng sức.
Một số bệnh nhân có thể có ho, ho khan, ho có đờm hoặc là ho kéo dài, ho ra máu.
Một số trường hợp khác thì bệnh nhân có thể có triệu chứng sốt, mệt mỏi, gầy sút hoặc là có những triệu chứng phù chân.
Khi mà cái tràn dịch màng phổi nguyên nhân từ suy tim hay là suy thận.
Vâng, thưa bác sĩ ạ, hiện nay thì đang có những cái phương pháp như thế nào được áp dụng để có thể chẩn đoán và điều trị hiệu quả đối với bệnh tràn dịch màng phổi ạ?
Về chẩn đoán tràn dịch màng phổi thì khi mà trên lâm sàng bác sĩ nghi ngờ là bệnh nhân có dấu hiệu của tràn dịch màng phổi.
Thì bác sĩ sẽ có thể chỉ định cho bệnh nhân làm một số các cái xét nghiệm về chẩn đoán hình ảnh để mà xác định, như là chụp X quang phổi.
Hay là chụp cắt lớp vi tính lồng ngực hoặc là siêu âm màng phổi là những cái phương pháp chẩn đoán hình ảnh khá là đơn giản.
Sau khi mà khẳng định là bệnh nhân có tràn dịch màng phổi rồi thì bác sĩ sẽ làm một số các cái thăm dò để mà tìm nguyên nhân.
Đầu tiên là bác sĩ có thể sẽ chỉ định để là cho bệnh nhân chọc dịch màng phổi.
Đây là một cái thủ thuật đơn giản và tương đối là an toàn để lấy cái dịch trong cái khoang màng phổi ra làm xét nghiệm.
Với những cái trường hợp mà tràn dịch màng phổi dịch tiết mà chưa rõ nguyên nhân thì bác sĩ có.
Sẽ chỉ định cho bệnh nhân được làm cái nội soi màng phổi.
Nội soi màng phổi tức là bác sĩ sẽ, bệnh nhân lúc này sẽ được gây mê.
Và bác sĩ sẽ đưa một cái ống soi có đầu camera qua, mình sẽ rạch một cái đường nhỏ ở trên lồng ngực.
Sau đó đưa cái ống soi này vào trong khoang màng phổi để đánh giá, để quan sát.
Và sau đó thì sẽ đưa một cái kìm sinh thiết vào trong khoang màng phổi để sinh thiết cái mô màng phổi.
Để làm các cái xét nghiệm mô bệnh học để xác định nguyên nhân.
Với những cái trường hợp bệnh nhân mà không thể nội soi được màng phổi.
Thì bác sĩ có thể sẽ chỉ định làm cái sinh thiết màng phổi mù.
Cũng là một cái thủ thuật để giúp lấy được cái mô màng phổi làm xét nghiệm mô bệnh học.
Ví dụ như là những trường hợp tràn dịch màng phổi do ung thư.
Thì bệnh nhân sẽ cần phải được chọc tháo dịch màng phổi.
Cần được điều trị hóa chất, rồi có thể là sẽ phải gây dính màng phổi để dự phòng tái phát.
Với những trường hợp tràn dịch màng phổi mà nguyên nhân do nhiễm khuẩn.
Thì sẽ cần được điều trị kháng sinh.
Hoặc là những cái trường hợp mà tràn dịch màng phổi nguyên nhân do lao.
Thì sẽ phải điều trị thuốc chống lao.
Hoặc là những cái tràn dịch màng phổi mà nguyên nhân từ suy tim, suy thận.
Thì chúng ta phải điều trị những cái bệnh nguồn gốc đó.
Ngoài ra thì một số người bệnh sẽ có thể cần phải những cái điều trị hỗ trợ.
Ví dụ như là bệnh nhân có thể cần phải thở oxy.
Cần thuốc giảm đau, hạ sốt, vân vân.
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Khoa hô hấp Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Với đội ngũ bác sĩ chuyên gia giàu kinh nghiệm, chuyên nghiệp.
Cùng trang thiết bị y tế hiện đại.
Sẽ mang đến cho bệnh nhân những liệu pháp an toàn, hạn chế xâm lấn.
Hiệu quả tối đa trong việc chẩn đoán và điều trị bệnh lý tràn dịch màng phổi.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.
bệnh viện đa khoa tâm anh hân hạnh đồng hành cùng chương trình